Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Tiếp tục chịu tác động của khối không khí lạnh mạnh nên đêm qua dù trời khô ráo nhưng miền Bắc vẫn khá rét buốt.
Mức nhiệt hiện tại ngoài trời toàn miền Bắc vẫn đang phổ biến thấp dưới 10 độ, vùng núi cao phía Bắc thấp dưới 6 độ.
Mẫu Sơn hiện tại nhiệt độ vẫn đang dưới 0 độ.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu nhưng rất chậm nên miền Bắc vẫn duy trì được trạng thái tạnh ráo nhưng nhiệt độ thì vẫn chưa tăng nhiều.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Trung Du, vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội rơi vào khoảng từ 13 đến 14 độ.
Còn ở khu vực vùng núi phía Bắc, nhiệt độ vẫn thấp chỉ từ 10 đến 12 độ.
Chỉ một số nơi ở Lai Châu và Điện Biên ảnh hưởng của không khí lạnh ít hơn nên nhiệt độ nhỉnh hơn nhưng cũng không vượt quá 16 độ.
Không chỉ miền Bắc trời đang rét buốt mà cả một dọc miền Trung, vùng từ Thanh Hóa trở vào đến tận Quảng Ngãi lúc này, nhiệt độ cũng đang thấp dưới 20 độ.
Trong đó khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nhiệt độ hiện tại chỉ từ 9 đến 11 độ.
Trong ngày hôm nay, cả một dọc miền Trung từ Thanh Hóa trở vào đến tận Khánh Hòa vẫn duy trì tình trạng mây nhiều.
Trong đó khu vực Quảng Trị đến Quảng Ngãi cục bộ vẫn có điểm mưa với lượng mưa trên 30 mm.
Mây nhiều cộng với gió đông bắc thổi mạnh nên nhiệt độ miền Trung ngày hôm nay cũng duy trì ở mức thấp.
Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh nhiệt độ vẫn thấp dưới 15 độ, trời.
Tiếp tục xảy ra rét hại.
Khu vực Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, ngưỡng nhiệt ngày hôm nay chỉ từ 16 đến 18 độ.
Trời rét, có nơi rét đậm.
Vùng từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định, nhiệt độ từ 19 đến 22 độ, trời rét.
Bốn tỉnh còn lại của miền Trung là Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Nhiệt độ ngày hôm nay cũng thấp dưới 30 độ.
Dưới tác động của không khí lạnh, trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ chuyển mây nhiều hơn.
Một số nơi ở Gia Lai và Đắk Lắc còn có.
Mưa rào nhẹ nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên không cao, hầu hết dao động từ 24 đến 27 độ.
Còn tại Nam Bộ, tác động của không khí lạnh là không nhiều.
Trong ngày hôm nay ở đây vẫn duy trì được tiết trời nắng giáo cả ngày.
Nhiệt độ trưa chiều vẫn cao từ 31 đến 33 độ.
Trên biển, ở khu vực Bắc Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Khánh Hòa có gió đông bắc mạnh.
Cấp 6, phía Nam có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh.
Vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau, khu vực giữa Biển Đông.
Và vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.